Thưa quý vị, ở thời điểm hiện tại, các ban ngành đều đưa ra những quy định mới để phù hợp với thực tế khách quan.
Mới đây, Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã phối hợp với các vụ, cục của Bộ Y tế.
Họp rà soát chỉ định đối tượng xét nghiệm trong tình hình mới.
Hiện các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh căn cứ điều kiện, khả năng triển khai thực hiện xét nghiệm.
Theo một hoặc kết hợp các phương pháp xét nghiệm như phương pháp xét nghiệm RT-PCR đơn mẫu.
Theo hướng dẫn tại quyết định số 1282 QDBIT ngày 21 tháng 3 năm 2021 của Bộ Y tế.
Về việc ban hành hướng dẫn tạm thời việc xét nghiệm covid.
Phương pháp xét nghiệm PCR gộp mẫu theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại quyết định số 1817 QĐ-BIT ngày bảy tháng 4 năm 2021.
Trường hợp có triệu chứng, người tiếp xúc trực tiếp có nguy cơ cao.
Thì xét nghiệm sàng lọc mẫu đơn.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên theo hướng dẫn tại quyết định số 2022 QDBIT.
Ngày 28 tháng 4 năm 2021 của Bộ Y tế.
Về việc ban hành hướng dẫn sử dụng sinh phẩm xét nghiệm nhanh kháng nguyên virus sars cov hai.
Về tần suất xét nghiệm, hiện đối với cán bộ, nhân viên y tế.
Người lao động tại cơ sở khám chữa bệnh. Thực hiện xét nghiệm theo định kỳ 7 ngày một lần.
Đối với người bệnh sau khi khám ngoại trú cần truyền vào điều trị nội trú.
Thực hiện xét nghiệm ngay sau khi có quyết định chuyển vào điều trị nội trú.
Đối với người bệnh chuyển tuyến phải thực hiện xét nghiệm.
Đối với người bệnh đang được điều trị nội trú.
Thực hiện xét nghiệm theo định kỳ 7 ngày, điều trị một lần.
Trong trường hợp có ca mắc covid mười chín trong khu điều trị nội trú.
Thì xét nghiệm ngay toàn bộ các đối tượng.
Đối với người nhà chăm sóc người bệnh được ở lại.
Trường hợp người bệnh điều trị nội trú dưới 7 ngày hoặc 3 ngày.
thì được một lần xét nghiệm virus SARS cov hai cho người nhà chăm sóc người bệnh.
Và trường hợp người bệnh điều trị nội trú từ 3 ngày hoặc 7 ngày trở lên.
thì được hai lần xét nghiệm covid mười chín cho người nhà chăm sóc người bệnh.
Dự thảo quyết định mới nhất bổ sung thêm một số trường hợp.
Được chỉ định xét nghiệm như người tới bệnh viện có nguy cơ cao.
Sau khi phân luồng, sàng lọc tại cổng bệnh viện.
Người mắc bệnh mạng tính, bệnh nhân xạ trị, bệnh nhân chạy thận nhân tạo.
Tái khám và lĩnh thuốc định kỳ cho bệnh mãn tính. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa 13 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay. Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.